Chưa được bán nhiều so với những cùng kỳ năm trước. Theo nhận định của Bộ Công Thương, các thị trường xuất nhập khẩu của Việt Nam sẽ còn tiếp tục bị gián đoạn và chịu nhiều ảnh hưởng.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc của cả chính phủ và sự nỗ lực nâng cao năng lực cạnh tranh, tìm hiểu thông tin của doanh nghiệp.
Cơ cấu dòng sản phẩm chưa hợp lý với thị trường, đó là điểm yếu của nhiều doanh nghiệp ngành hàng của Việt Nam khi xuất khẩu ra nước ngoài.
Theo nhiều chuyên gia, hướng đi để các doanh nghiệp tìm lại đà để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Đó phải là tìm hiểu chuyển đổi cơ cấu dòng sản phẩm theo nhu cầu thị trường, đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Kéo theo sau cái đại dịch Covid thì sẽ có cái khủng hoảng kinh tế trên phạm vi toàn cầu.
Mà cái ngành gỗ của chúng tôi thì lại phụ thuộc rất nhiều vào cái thị trường xuất khẩu ở bên ngoài.
Cho nên là cái ngành gỗ thì rõ ràng là cần phải tái cấu trúc lại cái sản xuất.
chúng ta sẽ
Chúng ta sẽ buộc phải suy nghĩ nhiều hơn đến cái việc chủ động cung ứng các cái vật liệu phụ, các cái nguyên liệu phụ.
Chúng ta sẽ phải nghĩ đến cái việc làm sao mà đa dạng hóa cái thị trường.
Bởi vì hiện nay thì cái sản phẩm gỗ của chúng ta là xuất khẩu sang năm cái thị trường lớn đến khoảng độ trên.
Và thực tiễn cho thấy là không có cách gì khác thì chúng ta phải đa dạng hóa thị trường.
Hiện nhiều ngành hàng xuất khẩu của Việt Nam đã có những bước phục hồi.
Thậm chí có những ngành hàng đã có mức tăng trưởng nhảy vọt.
Như ngành xuất khẩu tôm sang thị trường Mỹ tháng vừa qua đã tăng tới gần 55% về giá trị.
Đưa Mỹ vượt qua Nhật Bản trở thành thị trường lớn nhất của tôm Việt Nam.
Điều này đã cho thấy việc nâng cao chất lượng sản phẩm, tìm đúng thị trường cho ngành hàng là điều vô cùng thiết yếu.
Cục cũng đã có khẩn trương và cung cấp được là một cái hệ thống cơ sở dữ liệu là trên 5.000 doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Việt Nam cho hệ thống thương vụ.
Cũng như là các cái đại sứ quán của Việt Nam và các đối tác của Việt Nam ở nước ngoài.
Các đối tác ở đây là các cơ quan xúc tiến thương mại của nước ngoài.
Mà ở đó thì chúng tôi cũng có đề xuất là phân rõ là ngành hàng cần ưu tiên xuất khẩu và xúc tiến thương mại cho từng thị trường.
Và các thương vụ thì cũng đã nhận được những cái cơ sở dữ liệu này và đang tiến hành triển khai những cái hoạt động kết nối cho các doanh nghiệp ở trong nước.
Thì cũng từng bước là rất là hiệu quả.
Hoạt động thứ hai mà cục trong thời gian qua cũng có triển khai đó là các hoạt động mà giao thương trực tuyến.
Để khơi thông dòng chảy xuất khẩu, Bộ Công Thương đang nỗ lực xử lý tập trung các vấn đề tồn đọng với các thị trường xuất khẩu trọng điểm của Việt Nam.
Với thị trường Hoa Kỳ, Bộ sẽ tập trung xử lý các tồn tại về thương mại, dịch vụ, thương mại hàng hóa.
Với thị trường Trung Quốc, đẩy nhanh việc mở cửa thị trường này với một số sản phẩm, nhất là nông nghiệp, đồng thời theo dõi các thị trường khác để có thể xử lý kịp thời những vấn đề phát sinh.
Không được đặt ra ngoài một cái bối cảnh chung của thế giới là cái dịch bệnh Covid-19 vẫn còn, vẫn đang tiếp diễn.
Nhưng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội và của cộng đồng quốc tế thì cũng đang được đặt ra rất nghiêm túc, và vì vậy thì đang có rất nhiều những cái diễn biến mới.
Liên quan đến chính sách của các quốc gia đối tác của chúng ta, và vì vậy chúng ta cần phải cập nhật và thống nhất đầy đủ trong cái đánh giá kể cả về nguy cơ cũng như cả về cái cơ hội và cả những cái nhiệm vụ, cái yêu cầu.
Mà trong đó là những cái quan hệ về hợp tác, về thương mại quốc tế cũng như hội nhập.
Và cái quan trọng đấy là trong cái quan điểm tiếp cận của chính phủ thì cần phải tiếp tục bổ sung, hoàn thiện và tiếp tục là có cái hỗ trợ như thế nào cho cộng đồng doanh nghiệp.
Quan trọng như khâu khai thông lại thị trường là hết sức quan trọng, khai thông lại thị trường và tận dụng các cái thị trường bắt đầu người ta quay trở lại.
Và cái hoạt động tiếp theo là cái khâu khâu giữa là khâu tổ chức thực hiện, tổ chức cái hoạt động xuất khẩu nhập khẩu.
Chúng ta để có cái chương trình xúc tiến, chương trình nối lại cái giao thương qua các hình thức thương mại trực tuyến.
Và cái thứ ba nữa là đối với những cái doanh nghiệp lớn và những cái doanh nghiệp mang tính đầu tàu cho xuất khẩu thì chúng ta tập trung vào tháo gỡ.
Cũng như là hỗ trợ người ta.
Trong vấn đề gọi là phát triển sản xuất cũng như tháo gỡ về vấn đề lao động.
Hiện nay vấn đề lao động, vấn đề cách ly là những vấn đề mà chúng ta cần phải tập trung.
Việt Nam cũng đang đứng trước cơ hội lớn để đẩy mạnh các hoạt động xuất nhập khẩu khi EVFTA đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Đây là tín hiệu tích cực cho các doanh nghiệp trong nước khi EU đang là một trong những thị trường tăng trưởng âm trong xuất khẩu những tháng đầu năm qua.
6 tháng đầu năm, cái tăng trưởng xuất khẩu.
Của ngành da giày là bị sụt giảm tới hơn 10%.
Chính vì thế mà hiệp định thì sẽ giúp cho các doanh nghiệp của chúng ta đẩy nhanh được cái tiến độ xuất khẩu.
Đặc biệt là vào thị trường EU, khi mà thị trường này đã chiếm đến gần 30% cái tỷ trọng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Thì chúng tôi kỳ vọng rằng là từ nay cho đến cuối năm thì cái bù đắp của cái xuất khẩu vào thị trường EU là sẽ giúp cho ngành tăng trưởng trở lại.
Được ví như làn gió mát thổi vào khát vọng vươn.
Lên của nền kinh tế Việt Nam, EVFTA sẽ là cú hích thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu và đầu tư.
Tuy nhiên, khi thị trường châu Âu đã rộng mở, vẫn còn rất nhiều việc phải làm để các doanh nghiệp Việt Nam tận dụng được các cơ hội từ EVFTA.
Chúng ta phải dồn sức dồn lực bằng làm sao để cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa càng đông càng tốt hiểu được những cái điểm mà quan trọng đối với cái doanh nghiệp của mình.
Trong hiệp định này, nếu quan tâm đến vấn đề xuất khẩu sang các nước EU.
Mình là cái miền đất rất là thuận lợi để các cái công ty nước ngoài đầu tư vào trong nước.
Thế thì các nhà đầu tư đến thì cái sự cạnh tranh trên đất nhà giữa cái doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài nó sẽ có cái sự cạnh tranh.
Thì chúng tôi đề nghị là phải bằng mọi cách phải đầu tư năng lực cạnh tranh.
Nhiều chuyên gia đã khẳng định điều cốt lõi để doanh nghiệp Việt Nam có thể đẩy mạnh xuất khẩu.
Đó là uy tín và chất lượng sản phẩm để thu hút đối tác nước ngoài.
Cùng với đó, bản thân doanh nghiệp cần quan tâm đầu tư, nâng cao năng lực cạnh tranh, tìm kiếm thông tin đối tác tại các thị trường.
Xác minh đối tác có uy tín hay không, tìm hiểu kỹ các quy định pháp lý có liên quan để tránh các trường hợp bị chậm, hủy hợp đồng.
Doanh nghiệp xuất khẩu chúng ta cũng đã từng gặp phải những khó khăn khi mà các cái đối tác thay đổi, các nước đối tác thay đổi chính sách rồi.
Ví dụ như là đối với Ấn Độ chúng ta đã có.
Những cái trường hợp khó khăn của doanh nghiệp khi xuất khẩu hương nhang gặp khó khăn khi mà Ấn Độ thay đổi chính sách nhập khẩu.
Thế và để mà hạn chế rủi ro cũng như phòng tránh các trường hợp mà rủi ro tương tự như vậy.
Thì Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu là trước khi ký kết các cái hợp đồng xuất khẩu.
Thì cần phối hợp với các cơ quan chức năng để mà tìm hiểu kỹ các cái quy định nhập khẩu của cái nước đối tác.
Tìm hiểu kỹ các đối tác nhập khẩu cũng như.
Là phải sử dụng các phương thức thanh toán thương mại quốc tế như là mở LC.
Đất sai thì không hủy ngang để làm sao mà đảm bảo được tránh tối đa cái rủi ro cho mình.
Các doanh nghiệp cần có sự cân nhắc kỹ lưỡng về sản phẩm để làm thế nào sản phẩm của các bạn có thể thu hút các khách hàng quốc tế tại các quốc gia trên thế giới.
Tôi hoàn toàn tin tưởng rằng Việt Nam là một thị trường tiềm năng và hấp dẫn.
Có thể dễ dàng kết nối, giới thiệu và bán sản phẩm của mình tới hàng triệu.
Điều các bạn cần làm là nâng cao chất lượng sản phẩm và cần trang bị kiến thức về các hoạt động trong xuất khẩu.
Có thể nói, cả cơ hội và khó khăn cũng vẫn còn nhiều ở phía trước.
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng sau những làn sóng liên tiếp của dịch bệnh.
Nhưng đây cũng là dịp để các doanh nghiệp tự làm mới mình.
Tìm ra những hướng đi mới phù hợp với nhu cầu thị trường để tồn tại và phát triển mạnh mẽ hơn.